Sau 5 năm triển khai, tín dụng chính sách cho hộ mới thoát nghèo do chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Phú Thọ triển khai.
Đã kịp thời tiếp sức cho hàng chục nghìn hộ mới thoát nghèo ở các xã vùng sâu, vùng xa, có cơ hội tiếp tục đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh.
Qua đó thoát nghèo bền vững và chống tái nghèo.
Sau khi thành công trong việc thoát nghèo nhờ vốn vay ưu đãi của ngân hàng chính sách, năm.
Năm 2018, hộ bà Lê Thị Lan đã tiếp tục vay 25 triệu đồng theo chương trình tín dụng ưu đãi cho hộ mới thoát nghèo để trồng chè.
Chỉ sau một năm, gần 4 hectare chè của gia đình bà đã đem lại thu nhập từ 7 đến 8 triệu đồng một tháng.
Trước kia là mỗi một tháng tôi được từ 10 triệu đến 12 triệu.
Sau khi nó chè bị chết thì tôi cải tạo lại làm trồng chè mới.
Được 3 năm thì tôi cũng gọi là làm ăn được lại là từ 7 đến 8 triệu một tháng.
Chương trình cho vay vốn hộ mới thoát nghèo được thực hiện.
Từ năm 2015 là một trong những giải pháp để giảm nghèo bền vững.
Vì hầu hết điều kiện kinh tế của những hộ mới thoát nghèo tuy đã khá hơn trước nhưng vẫn chưa ổn định.
Rất dễ rơi vào tình trạng tái nghèo nếu gặp rủi ro.
Để đảm bảo hơn thì cũng rất mong là cái thời hạn cho vay thì cũng giống như hộ nghèo.
Nghèo thì nên nâng lên từ 60 tháng lên 120 tháng, tức là 5 năm lên 10 năm.
Để đảm bảo cho cái việc mà hộ mới thoát nghèo, những cái hộ mà đầu tư.
Những cái cây con có chu kỳ sản xuất lâu thì sẽ đảm bảo được cái việc thu hồi vốn rồi phát triển sau này.
Nguồn vốn cho vay hộ mới thoát nghèo là một trong những chương trình tín dụng có sức lan tỏa.
Nhận được sự đồng tình hưởng ứng cao của cấp ủy, chính quyền địa phương, nhất là các hộ dân.
Nguồn vốn này đã kịp thời tiếp sức cho các hộ mới thoát nghèo.
Tiếp tục có điều kiện đầu tư trồng trọt, chăn nuôi, phát triển sản xuất.
Nhiều hộ gia đình đã thoát nghèo bền vững với các mô hình sản xuất hiệu quả.
Mạnh dạn mở rộng sản xuất kinh doanh, từng bước nâng cao cuộc sống.